Hành vi điều khiển xe ô tô vi phạm luật giao thông đường bộ và chống đối người thi hành công vụ. Trước đó vào 15 giờ ngày 9 tháng 4, tổ công tác liên ngành công an quận Hồng Bàng làm nhiệm vụ tại khu vực đường Trần Hưng Đạo phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 16M4554 chạy ngược chiều với tốc độ cao nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Lái xe công không chấp hành mà lao thẳng vào Trung úy Phạm Huy Hoàng, sau đó tiếp tục bỏ chạy và đâm vào xe mô tô chuyên dụng của công an.
Khi chạy đến thôn 1 xã Hòa Động, huyện Thủy Nguyên thì dừng lại. Lúc này tổ công tác đã tiếp cận bắt giữ được Công.
Vào thời điểm đó trên xe còn có hai phụ nữ và hai thanh niên. Tổ công tác yêu cầu các đối tượng về cơ quan công an để phối hợp điều tra, nhưng bốn đối tượng này không chấp hành mà còn gọi điện thoại cho hàng chục thanh niên đến bao vây ngăn cản tổ công tác.
tại cơ quan cảnh sát điều tra đối tượng công khai nhận trước đó có sử dụng ma tùy đá